Vào sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa nhiều xe ô tô đã xảy ra trên cầu Chương Dương, Hà Nội vào giờ cao điểm gây ùn tắc nghiêm trọng.
Theo các nhân chứng, vụ tai nạn xảy ra tại làn giữa dành cho ô tô vào khoảng từ 6 giờ 30 đến 7 giờ, thời điểm nhiều người đi làm và đi học.
Tại hiện trường cho thấy 4 ô tô bị biến dạng nằm trên cầu theo cả hai hướng từ Long Biên vào nội thành và ngược lại.
Trong đó xe tải bị lật nghiêng và hư hỏng, xe ô tô màu đen và xe chở khách bị hư hỏng phía đầu xe.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã có mặt bảo vệ hiện trường, phân luồng giao thông.
Tuy nhiên do vụ tai nạn giao thông xảy ra vào thời điểm đầu giờ sáng, hai khu vực đầu cầu Chương Dương bị ùn ứ nghiêm trọng.